Báo cáo của WHO cho biết, ngoại trừ Chile, Brazil có 100 y tá trên 10.000 dân, còn lại các nước khác ở Mỹ Latin đều thiếu y tá nghiêm trọng.
Cụ thể, Honduras và Venezuela chỉ có dưới 10 y tá trên 10.000 dân, Bolivia và Colombia có tỷ lệ gấp đôi.
Còn các quốc gia phát triển hơn như Mexico, Peru hay Argentina có tỷ lệ gấp 3.